Sáng nay, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã đi kiểm tra thực tế công tác giải phóng mặt bằng dự án cao tốc Hòa Liên Túy Loan.
Được biết tổng mức đầu tư dự án là gần 2.113 tỷ đồng, trong đó chi phí bồi thường giải phóng mặt bằng, tái định cư là trên 951 tỷ đồng.
Dự án cao tốc Hòa Liên - Túy Loan có chiều dài khoảng 11,5 km, đi qua ba xã Hòa Liên, Hòa Sơn, Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang.
Các đơn vị chức năng phải xử lý 1.166 hồ sơ, giải phóng 20 km đường gom hai bên tuyến với 710 hồ sơ, hơn 2.900 ngôi mộ.
Đến nay, Ủy ban nhân dân huyện Hòa Vang đã bàn giao mặt bằng trung bình khoảng 6,2 trên 11,5 km.
Tuy nhiên, mặt bằng bàn giao chưa liên tục, liền mạch nên khó khăn cho công tác tổ chức thi công.
Đến kiểm tra thực tế công tác giải phóng mặt bằng dự án, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng cho rằng.
Hạ tầng kỹ thuật ở công trình này rất phức tạp, khi xử lý sẽ ảnh hưởng đến các hoạt động chung của thành phố cũng như cuộc sống của người dân.
Huyện Hòa Vang đã tăng cường các tổ công tác và nhân lực tập trung hoàn thiện hồ sơ pháp lý và vận động nhân dân bàn giao mặt bằng, tiến hành thủ tục cưỡng chế thu hồi đất đối với các trường hợp đã được bồi thường thỏa đáng nhưng không chịu bàn giao mặt bằng.
Quá trình vận hành thử số 1 thuộc phạm vi gói thầu số 3 về cơ điện, đầu máy toa xe, đường ray do nhà thầu Nhật Bản đảm nhận chính.
Trong trường hợp công ty đường sắt số 1 tham gia vận hành thử sẽ cần nguồn kinh phí để chi trả tiền điện, lương cho người lao động, bảo hiểm cháy nổ đoàn tàu, thiết bị nhà ga, v.v.
Theo phương án đề xuất, thành phố cấp kinh phí từ ngân sách cho chủ đầu tư là Ban Quản lý Đường sắt Đô thị và đặt hàng đơn vị này thực hiện.
Trường hợp kinh phí chưa được cấp, công ty tạm ứng từ nguồn vốn điều lệ của đơn vị để triển khai các nhiệm vụ. Sau khi dự án nghiệm thu, thanh toán, khoản này sẽ được thu hồi lại.

Tiềm mẩn nguy cơ cao mất an toàn giao thông.